Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên, vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, buôn lậu xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thái Dương, Công ty Cổ phần Đất hiếm Việt Nam và các đơn vị có liên quan. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 8 bị can liên quan. Cụ thể, cơ quan điều tra đã khởi tố 5 bị can về tội buôn lậu, gồm Lưu Đức Hoa, quốc tịch Trung Quốc, Vũ Thị Tuyết, Trần.

Có giá trị 7,8 tỷ đồng. Cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Anh Sơn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Sơn Anh Phú Thọ, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đoàn Hải Nam, trưởng phòng vật tư, công ty cổ phần thép Hòa Phát Hải Dương và Đỗ Khánh Toàn, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn ATSIM về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba bị can này có hành vi giúp sức cho bị can Đặng Trần Trí, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải Hợp Thành Phát, thực hiện hành vi vi phạm quy định của pháp luật về kế toán, gây thiệt hại 8,7 tỷ đồng tiền thuế.
Một đường dây cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với tổng số tiền gần 20 tỷ đồng, cầm đầu bởi một đối tượng có hai tiền án, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan triệt xóa.
Đường dây trên do Lê Thị Thanh Hải sinh.
1973, trú tại thị trấn Anh Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An, cầm đầu. Hải là đối tượng đã từng có hai tiền án về tội đánh bạc.
Ngoài Hải, cơ quan công an cũng bắt giữ thêm ba đối tượng khác trong đường dây gồm Nguyễn Thị Ân, sinh năm 1964 và Nguyễn Khắc Mạnh, sinh năm 1992, trú tại thành phố Vinh, và Nguyễn Văn Khương, sinh năm 1981, trú tại huyện Diễn Châu.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 5 năm 2023 cho đến khi bị bắt giữ.
Bốn đối tượng trên đã cho nhiều người dân trên địa.
Bàn tỉnh Nghệ An vay tổng số tiền gần 20 tỷ đồng với mức lãi suất từ 108% một năm đến trên 2.400% một năm.
Tổng số tiền các đối tượng đã thu lợi bất chính là hơn 2 tỷ đồng.
Cơ quan công an cũng thu giữ tăng vật 5 điện thoại di động, 4 máy tính, 8 thẻ ngân hàng và nhiều sổ sách giấy tờ liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ các đối tượng, đồng thời đấu tranh mở rộng chuyên án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Bình Thạnh, Tp Hcm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Đặng Thị Hoa, Tô Bá Nguyên, Mai Thị Mỹ Linh về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Hà Quốc Huy về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và cưỡng đoạt tài sản.
Theo đó, lợi dụng hoàn cảnh cấp bách của người dân đi khám bệnh tại Bệnh viện Ung Bướu, Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Hoa cho vay và góp vay góp và vay tiền đứng. Người vay thế chấp bản gốc các giấy tờ cá nhân, số tiền vay tối thiểu từ 500.000 đồng đến 60 triệu đồng với lãi suất 30% một tháng.
Sau khi được vay thì người vay phải đóng phí dịch vụ 10% tổng số tiền vay và đóng trước tiền góp. Nguyên được thuê đi đòi nợ với mức lương 9 triệu đồng một tháng.
Đến thời điểm bị bắt, nhóm của Hoa đã cho 22 người vay tổng số tiền 259 triệu đồng với lãi suất từ 360% đến 720.
Thu lợi bất chính từ hoạt động cho vai lãi nặng là hàng trăm triệu đồng.
Thủ đoạn tương tự, nhóm của Hà Quốc Huy và Mai Thị Mỹ Linh cho người khác vay tiền với lãi suất từ 120% đến 730% một năm, vượt quá lãi suất cao nhất của nhà nước quy định từ 6 đến 36,5 lần.
Đã thu lợi bất chính với số tiền hơn 412 triệu đồng.
Trong quá trình đòi nợ, Huy nhắn tin đe dọa, khủng bố, mang mã tấu, đao, kiếm đến tận nhà, tận nơi làm việc của người vay để chửi bới, đe dọa, sỉ nhục, ép người vay trả tiền.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ nhiều đồ vật tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Thực hiện được cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, Công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng vừa tiến hành bắt giữ nhóm 6 gồm 6 đối tượng về hành vi sản xuất, mua bán, tàng trữ trái phép pháo nổ số lượng lớn.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an quận Ngô Quyền đã bắt quả tang Bùi Văn Trường, chú thành phố Hải Phòng.
Khi Trường đang trên đường mang pháo đi tiêu thụ.
Kiểm tra tại chỗ, phát hiện trong bao tải, Trường có mang ba bánh pháo nổ, mỗi bánh có chiều dài 2 mét, trọng lượng 7,5 kg.
Mở rộng, lực lượng công an tiến hành bắt giữ Đặng Xuân Trung, Đoàn Trung Kiên, Ninh Văn Hòa, Đoàn Văn Đức, Trương Văn Yên.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm gần 20 kg pháo nổ thành phẩm, hơn 2 kg tiền chất và các loại dụng cụ dùng để chế tạo thuốc nổ.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai.
Nhận tự học cách chế tạo thuốc nổ qua mạng, sau đó mua các tiền chất về pha chế thành thuốc nổ, dùng vào mục đích sản xuất pháo bán kiếm lời.
Hiện cơ quan điều tra công an quận Ngô Quyền đang tiếp tục điều tra, làm rõ, xử lý nghiêm các đối tượng trước pháp luật.
Thời điểm gần đến Tết Nguyên đán, tình hình tội phạm về trật tự xã hội gia tăng, trong đó có tội phạm sản xuất, buôn bán pháo nổ.
Những ngày gần đây, lực lượng chức năng tỉnh Hải Dương đã bắt giữ, khởi tố nhiều đối tượng liên quan đến pháo để đảm bảo an toàn cho nhân dân vui Tết đón xuân.
Công an tỉnh Hải Dương đẩy mạnh đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này.
Mặc dù biết rõ mặt hàng bị cấm vận chuyển, buôn bán, nhưng vì lợi nhuận và coi thường pháp luật nên một số đối tượng vẫn lén lút sản xuất, tàng trữ, buôn bán và vận chuyển trái phép các loại pháo.
Ghi nhận cho thấy, ngay trong những ngày đầu ra quân tấn công, trấn áp tội phạm.
Công an các huyện, thị xã, thành phố Hải Dương đều bắt giữ, khởi tố hàng chục vụ án liên quan đến pháo.
Thu giữ hàng trăm kg pháo các loại và vật liệu để chế tạo pháo.
Đến khi công an lực lượng bắt quả tang thì cháu sản xuất được 15 cân pháo thành phẩm và 4 cân chưa thành phẩm.
Số lượng pháo là hơn 80 kg, vận chuyển bằng xe máy, bán được là 130 triệu và ăn chia là.
Người ta bảo là khi bán được thuốc thì khi bán được pháo thì người ta sẽ cho em 500.000 ạ.
Em đã nhận thức được hành vi làm sản xuất làm pháo của mình là sai trái với pháp luật ạ.
Theo quy luật, thời điểm những tháng cuối năm âm lịch, tình trạng vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo thường diễn biến phức tạp.
Nhất là hoạt động chế tạo, sản xuất, mua bán, vận chuyển, sử dụng pháo trái phép.
Vì vậy, Công an tỉnh Hải Dương đã chỉ đạo công an.
Các đơn vị địa phương đẩy mạnh công tác phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo. Lực lượng của toàn công an huyện đã bắt giữ được 3 vụ liên quan đến pháo nổ, vừa vận chuyển vừa tội sản xuất pháo để kịp thời phối hợp với các cơ quan tố tụng để đưa ra xét xử nhanh chóng để răn đe đối với các đối tượng pháo.
Ngoài ra thì lực lượng công an huyện cũng đã triển khai chuyến xe lưu động để tuyên truyền đến đi vào từng ngõ ngách của người dân để tuyên truyền về công tác phòng chống pháo trong dịp Tết.
Công an huyện đã bắt giữ 3 vụ sản xuất buôn bán hàng cấm là pháo nổ và đã khởi tố 2 vụ.
Một vụ xử lý hành chính là do các đối tượng là học sinh chưa đến tuổi phải chịu trách nhiệm hình sự.
Công an huyện tiếp tục sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Nhằm đảm bảo ổn định tình hình an ninh, trật tự trong dịp Tết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương chỉ đạo lực lượng công an các địa phương, các ngành, đoàn thể.
Triển khai thực hiện hiệu quả công tác quản lý nhà nước về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Thực hiện hiệu quả công tác phòng ngừa đấu tranh các loại tội phạm.
Hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Từng ngành và địa phương cần quyết liệt vào cuộc đảm bảo an ninh trật tự.
Để nhân dân đón Tết an toàn và trọn vẹn.
Tuần tra kiểm soát địa bàn thuộc khóm Phú Tâm, phường An Phú, thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Lực lượng chức năng tỉnh An Giang đã phát hiện thu giữ 3.500 bao thuốc lá ngoại các loại.
Trị giá tăng vật khoảng 50 triệu đồng.
Chi tiết có trong cụm tin ngay sau đây.
Tổ công tác phát hiện bên trong nhà bỏ hoang của người dân cạnh bờ nam kênh Vĩnh Tế.
Có 6 bao tải bên trong chứa nhiều thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, không phát hiện đối tượng nghi vấn liên quan.
Tổ công tác đã tiến hành đưa toàn bộ tang vật gồm 3.000 bao thuốc lá ngoại các loại về trụ sở.
Tại địa bàn phường An Phú, thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Tổ công tác tiếp tục phát hiện Trần Thanh Tuấn sinh năm một nghìn chín trăm.
Điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 67 F1.
Chở một bao tải màu xanh, bên trong có 500 bao thuốc lá ngoại.
Bước đầu đối tượng khai nhận vận chuyển số hàng trên cho một người tên Châu Sa.
Đến khu vực xã An Nông, thị xã Tịnh Biên để lấy tiền công.
Hiện hai vụ việc đã bàn giao cho cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Đồng Tháp, Công an huyện Cao Lãnh phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế.
Vừa bắt quả tang tại nhà Lê Quốc Nam, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Cao Lãnh có hành vi tàng trữ vận chuyển 1.490 bao thuốc lá điếu ngoại.
Nhập lậu các loại và một xe mô tô mang biển số.
9 F 1 19047 dùng làm phương tiện vận chuyển thuốc lá.
Qua khai thác nhanh, Lê Quốc Nam thừa nhận số thuốc lá nêu trên.
Mua từ thành phố Hồng Ngự đem về cất giấu trong nhà để bán lại kiếm lời.
Sáng nay ngày 5 tháng 1, tại xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh An Giang.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Chợ Mới và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ.
Xuất nhập khẩu Vina.
T tổ chức lễ công bố xuất khẩu lô xoài tượng da xanh.
Đầu tiên của tỉnh An Giang sang thị trường Australia và Hoa Kỳ.
Lô xoài tượng da xanh được xuất khẩu trên cơ sở hợp đồng đã ký kết.
Của hợp tác xã Gáp Cù Lao Giêng, huyện Chợ Mới và công ty Vina TNT.
Trong đó, xuất 6 tấn xoài tượng da xanh được cấp mã số vùng trồng xuất sang thị trường Australia.
Và 1 tấn xoài tượng da xanh được cấp mã số vùng trồng xuất sang thị trường Hoa Kỳ.
Huyện Chợ Mới là huyện Cù Lao có diện tích trồng xoài lớn nhất tỉnh An Giang.
Hiện tổng diện tích sản xuất xoài trên địa bàn huyện trên 6 hectare.
Trong đó xoài tượng da xanh trồng tập trung chủ yếu ở ba xã Tấn Mỹ, Mỹ Hiệp, Bình Phước Xuân.
Với tổng diện tích 4.204 hectare từ năm 2001.
Năm 2015, xã Bình Phước Xuân đã có 7,5 hectare xoài tượng da xanh được chứng nhận VietGAP.
Đây cũng là vùng trồng xoài tượng da xanh đầu tiên của An Giang.
Được chứng nhận VietGAP.
Huyện Chợ Mới hiện đã cấp được 41 mã số vùng trồng trên xoài tượng da xanh.
Với diện tích trên 6 hectare để phục vụ xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Hàn Quốc, Nhật Bản, Australia và Hoa Kỳ.
Mặc dù còn hơn một tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Hai mươi bốn, nhưng các chủ vườn hoa tại xã Nghĩa Hiệp, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Rất vui mừng, phấn khởi vì vụ hoa Tết năm nay mưa thuận gió hòa.
Hoa phát triển tốt, giá cả ổn định.
Hiện nhiều thương lái, khách mua hoa đã tới tận vườn để đặt hoa.
Xã Nghĩa Hiệp, huyện Tư Nghĩa không chỉ là thủ phủ hoa Tết của Quảng Ngãi.
Mà đây còn là làng hoa Tết lớn nhất của miền Trung.
Những ngày này, bà con đang tích cực bón phân, tỉa cành.
Chăm sóc kỹ lưỡng vườn hoa để phục vụ thị trường Tết Nguyên đán.
Để có được những chậu hoa nở đúng thời điểm Tết và đẹp.
Thì người trồng hoa phải tất bật chăm sóc.
Công việc làm thủ công này đòi hỏi sự tỉ mẩn, khéo léo.
Mới có thể mang đến những chậu hoa đẹp phục vụ dịp Tết.
Theo các nhà vườn, thời tiết đợt này tuy không có mưa lũ lớn.
Nhưng lại có mưa nhỏ kéo dài nhiều ngày.
Nên việc chăm sóc hoa tốn nhiều công sức hơn.
Tuy nhiên năm nay thương lái mua giá khoảng 1 triệu đồng một chậu cúc lớn.
Chậu nhỏ nhất có giá 220.000 đồng.
Nếu như những năm trước đến tháng 12 âm.
Thương lái mới dạo các vườn để chọn hoa đặt cọc tiền.
Nhưng năm nay, từ đầu tháng 11 âm lịch.
Thương lái đã nườm nượp đổ về làng đặt cọc tiền.
Hoa cúc được bán sớm, giá tăng, người trồng hoa rất phấn khởi.
Trong năm 2023, nhiều ngành nghề phát triển kinh tế đang có nhiều khó khăn.
Tuy nhiên ở Quảng Bình, trên lĩnh vực du lịch đã và đang phát triển mạnh.
Nguồn thu từ du lịch của Quảng Bình đạt trên 55 tỷ đồng.
Quảng Bình đang xác định du lịch là một trong bốn trụ cột của nền phát triển nền kinh tế.
Nhiều doanh nghiệp làm du lịch đã và đang phát triển.
Triển khai nhiều giải pháp đẩy mạnh đào tạo, đa dạng hóa sản phẩm.
Với mục tiêu đón 5 triệu lượt khách, tăng thu trên 5.600 tỷ đồng từ du lịch.
Được mệnh danh là vương quốc hang động.
Quảng Bình sở hữu rất nhiều hang động lớn nhỏ mang trong mình những giá trị hàng đầu thế giới.
Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng được UNESCO hai lần công nhận là di sản thiên nhiên thế giới.
Ai muốn tới Quảng Bình thì mình cũng là nói sẽ khuyến khích là.
Nên đi tham quan của động Thiên Sơn một lần, tạo hóa của thiên nhiên.
Chỉ có là nước mà rớt xuống thôi mà tạo hình rất là nhiều nhiều nhiều nhiều cái cảnh quan rất là khác nhau.
Toàn tỉnh Quảng Bình hiện có gần 40 sản phẩm, khu, điểm tham quan du lịch.
Đã được phê duyệt đề án hoặc cho phép khai thác thử nghiệm.
Năm 2023, du lịch Quảng Bình ước trên 4,5 triệu lượt khách.
trong đó khách quốc tế khoảng một trăm mười tám lượt khách
đơn vị đã tăng các sản phẩm về du lịch mở rộng điểm du lịch triển khai
Ở suối Nọc Mọc về phía bãi Tình Nhân đối với ở khu vực sông Chai Hang Tối.
Thì đơn vị cũng đa dạng hóa các sản phẩm.
Chúng tôi sẽ tăng cường hơn nữa công tác quảng bá điểm đến Quảng Bình.
Và quảng cáo các sản phẩm du lịch Quảng Bình trên các nền tảng số.
Mở rộng thêm nhiều cái sản phẩm du lịch mới, tăng cường đào tạo nguồn nhân lực chuyên nghiệp.
Cho du lịch, tăng cường công tác xúc tiến đầu tư, kêu gọi các sản phẩm.
Các nhà đầu tư lớn đến.
Quảng Bình đã và đang tập trung chú trọng các dự án phát triển du lịch.
Phù hợp với các quy hoạch đầu tư hạ tầng ngày càng đồng bộ.
Nghiên cứu ban hành các chính sách hỗ trợ ưu đãi đầu tư.
Đối với các dự án đầu tư thuộc lĩnh vực du lịch.
Nhằm đưa du lịch thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Và đặt mục tiêu đến năm 2030 thu hút khoảng 10 triệu khách du lịch đến với tỉnh Quảng Bình. Tiếp theo chương trình.
Xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế Phương Nam. Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Theo các chuyên gia, Việt Nam, một thị trường được đánh giá là có tiềm năng tăng trưởng.
Theo cấp số nhân đang trở thành chuỗi cung ứng mới nổi của thương mại điện tử toàn cầu.
Triển lãm tìm nguồn cung ứng quốc tế đầu tiên tại Việt Nam, Global Sourcing Fair Việt Nam.
Được tổ chức vào tháng 4 năm 2023, đã thu hút hơn 6.200 khách tham quan từ khắp nơi trên thế giới.
Và hơn 300 nhà triển lãm đến từ Việt Nam.
Ngoài ra, trong suốt 16 năm qua, hơn 500 nhà cung cấp từ Việt Nam đã tham gia nền tảng trực tuyến.
Và các triển lãm do Global Source tổ chức, thể hiện năng lực và sự đóng góp của đội ngũ.
Tại Việt Nam.
Đối với ngành thương mại toàn cầu.
Trong những năm qua, Việt Nam đã trở thành một phần không thể thiếu trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Xu hướng này đã bắt đầu từ lâu, nhưng nó chỉ tăng tốc trong những năm gần đây.
Và sự phát triển của Việt Nam đã không được chú ý.
Một lần nữa, chúng tôi rất lạc quan về triển vọng tăng trưởng dài hạn của đất nước bạn.
Việt Nam trở thành điểm đến hấp dẫn cho các hoạt động tìm nguồn cung ứng toàn cầu.
Thương mại điện tử bán lẻ toàn cầu.
Đang ngày càng mở ra nhiều cơ hội và là một phong trào mới cho các nhà bán hàng từ nhiều quốc gia.
Trong đó có Việt Nam.
Giá trị xuất khẩu hàng hóa và dịch vụ đạt mức tương đương 91% GDP của Việt Nam trong năm 2022.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết trong 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch 2022.
Đã đón hơn 1,6 triệu khách đến vui chơi, tham quan tại các khu du lịch trên địa bàn tp hcm.
Với tổng doanh thu ước khoảng 6.400 tỷ đồng.
Vừa qua, trong những ngày đầu năm mới, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp sân bay Tân Sơn Nhất.
Tổ chức lễ đón khách quốc tế đầu tiên trên những chuyến bay Vietjet từ Melbourne, Australia đến thành phố Hồ Chí Minh.
Những hành khách này đã nhận được những lời chúc mừng năm mới, quà tặng may mắn.
Từ Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh và hãng hàng không Vietjet.
Vietjet trong năm 2023 đã mở 12 đường bay kết nối thành phố Hồ Chí Minh đến với Sydney, Melbourne, Brisbane.
Theo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, kỳ nghỉ lễ Tết Dương lịch 2024 kéo dài 3 ngày.
Khách tham quan tại các điểm du lịch, khu vui chơi giải trí ước đạt khoảng 1.650.000 lượt, tăng 3,1.
Khách lưu trú tại các cơ sở lưu trú ước khoảng 225.700 lượt, tăng 5%.
Khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh ước đạt 46.528 lượt, tăng 86% so với cùng kỳ năm 2022.
Doanh thu du lịch ước khoảng 6.400 tỷ đồng, tăng.

Chỉ còn gần một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán năm 2024.
Và đây cũng là thời điểm mà người lao động ở thành phố Hồ Chí Minh ngóng lương thưởng Tết.
Trong bối cảnh khó khăn cùng với nhiều doanh nghiệp trên địa bàn của thành phố cho biết là mức thưởng Tết năm nay sẽ không cao.
Nhưng dù ít hay nhiều thì đa số doanh nghiệp đều nỗ lực để có khoản thưởng Tết.
Động viên cho người lao động.
Cũng như nhiều công nhân khác đang làm việc trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Càng gần Tết, anh Nguyễn Văn Huy lại càng mong ngóng lương thưởng Tết.
Với anh Huy và rất nhiều công nhân khác thì đây gần như là khoản để dành cả năm.
Chưa kể, sau một năm ảm đạm, doanh nghiệp khó khăn, lương bình quân của công nhân.
Giảm đáng kể so với mọi năm, thì công nhân lại càng ngóng lương thưởng Tết để phụ giúp gia đình.
Em vẫn mong là sẽ có một khoản thưởng Tết để có thể gửi về cho gia đình.
Giúp gia đình về có một buổi Tết vui ấm no hơn.
Năm nay là một năm tương đối thách thức với cộng đồng doanh nghiệp.
Nhưng nhiều công ty cho biết, đến thời điểm này cũng đã có kế hoạch.
Cũng như chuẩn bị nguồn tài chính để thưởng Tết cho người lao động.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh đã có trên 50% doanh nghiệp báo cáo về tình hình thưởng Tết.
Theo các doanh nghiệp ở nhiều lĩnh vực, năm nay thị trường ảm đạm.
Những tháng cuối năm có phục hồi nhưng chậm, chưa khởi sắc như kỳ vọng.
Khiến nhiều ngành hàng chủ lực sử dụng lao động nhiều, sụt giảm mạnh kim ngạch xuất khẩu.
Kéo theo khó khăn trong đời sống công nhân.
Dù vậy, nhiều doanh nghiệp vẫn cố gắng đảm bảo quỹ lương, thưởng phúc lợi tương đương năm ngoái cho người lao động.
Các năm trước thì chúng tôi có thưởng ngoài cái tháng lương 13 ra.
Chúng tôi sẽ có thưởng thêm những sáng tạo và những thành tích.
Đó không do cái dòng tiền, thứ hai nữa là do năm nay làm ăn cũng có khó khăn.
Cho nên là các bạn cũng một phần là công ty khó khăn.
Thôi chỉ tập trung mà thưởng tháng lương 13.
Thì nên nó cũng thật sự là cũng hơi thấp so với một tháng lương mà nếu chúng ta chi dùng trong bao nhiêu.
Mười mấy ngày Tết thì sẽ không đủ, chúng tôi biết, nhưng không còn cách nào khác.
Cái tâm lý và tâm trạng của cán bộ nhân viên thì ban giám đốc công ty cũng hiểu.
Cuối năm thì cũng mong chờ một phần.
Thưởng để gửi về cho gia đình lo cái Tết, vân vân.
Thì công ty cũng cố gắng thu xếp cái tài chính thì thường là sẽ trước 2 tuần.
Sẽ chuyển tiền thưởng cho các anh em.
Thưởng một tháng lương trước Tết, rồi thưởng thành tích, hiện kim hiện vật cho anh em.
Và cũng tổ chức một cái buổi tất niên cuối năm để mọi người có cái tinh thần.
Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, hoạt động chăm lo Tết cho công nhân năm nay.
Sẽ tập trung hỗ trợ cho các công nhân bị mất việc, giảm việc, giảm thu nhập.
Trong đó, riêng quà Tết dự kiến.
Tăng thêm 3.000 suất so với năm ngoái.
Ngoài ra, thành phố cũng đã lên kế hoạch lập đoàn đi khảo sát 3.000 doanh nghiệp.
Về lương và thưởng Tết cho người lao động.
Đồng thời, khảo sát trực tiếp 20 doanh nghiệp từng cắt giảm lao động.
Hoặc có nguy cơ nợ lương, thưởng, bảo hiểm để kịp thời nắm bắt khó khăn.
Có biện pháp hỗ trợ, chăm lo đời sống cho các công nhân.
Giúp họ tiếp tục gắn bó với thành phố trong thời gian tới.
Tại thành phố Sa Đéc, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã tổ chức lễ khai mạc.
Festival Hoa Kiển Sa Đéc lần thứ nhất với chủ đề Tình đất, tình hoa.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn khẳng định.
Festival Hoa Kiển Sa Đéc là sự kiện văn hóa kinh tế du lịch đầy ý nghĩa.
Nhằm tôn vinh ghi nhận sự đóng góp miệt mài của bao người gắn với cây hoa.
Từ người nông dân, hợp tác xã, các chuyên gia nhà khoa học đến cộng đồng doanh nghiệp.
Có cơ hội quảng bá những giá trị.
Về mặt hàng nông sản đặc sắc của địa phương. Lễ hội diễn ra từ ngày 30 tháng 12 năm 2023.
Đến ngày 5 tháng 1 năm 2024 với nhiều hoạt động văn hóa du lịch ấn tượng.
Gồm hội thi trang trí cổng hoa, đường hoa, vườn hoa công sở đẹp, không gian sắp đặt hoa kỹ nghệ thuật.
Trưng bày triển lãm sản phẩm hoa kiển trong nước và quốc tế.
Trưng bày sản phẩm ô cốt của các huyện thành phố trong tỉnh.
Thống kê từ năm 2020 cho đến nay, Kiên Giang đã xử phạt vi phạm hành chính 65 vụ.
Tịch thu 55 tàu cá vi phạm với.
Tổng số tiền xử phạt hơn 55 tỷ đồng.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Kiên Giang, thời gian qua.
Tỉnh đã tăng cường công tác thanh tra kiểm tra nghề cá tại cảng cá Tắc Cậu.
Bên cạnh đó tổ chức quản lý và kiểm soát hoạt động tàu cá.
Xác nhận và chứng nhận nguyên liệu nguồn gốc thủy sản khai thác.
Từ công tác kiểm tra giám sát, ngành chức năng đã đề nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Ban hành quyết định xứ phạt vi phạm hành chính 4 vụ với 5 tàu cá vi phạm.
Tổng số tiền phạt hơn 4,2 tỷ đồng và tịch thu 5 tàu cá.
Ngoài ra, Kiên Giang đã khởi tố 4 vụ về hành vi tổ chức xuất cảnh trái phép.
Và sử dụng sung điện chất nổ khai thác hải sản trái phép.
Đồng thời tiến hành điều tra xác minh 28 tàu cá có dấu hiệu khai thác bất hợp pháp ở vùng biển nước ngoài.
Trước những tác động của biến đổi khí hậu, môi trường.
Các nguồn tài nguyên đang dần cạn kiệt.
Việc từng bước xanh hóa sản xuất, nhà máy xanh, công nghệ xanh, nguyên liệu sạch.
Đẩy mạnh tái chế chất thải đang trở thành xu thế tất yếu.
Và là công cụ tạo lợi thế cạnh tranh của doanh nghiệp.
Đặc biệt là trong bối cảnh Việt Nam đang trên tiến trình thực hiện cam kết Net Zero vào năm 2050.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Hiện nay, nhiều địa phương đang tổ chức thí điểm phân loại rác thải tại nguồn.
Theo tiêu chí của Luật Bảo vệ môi trường.
Năm 2020, mặc dù được người dân và doanh nghiệp đồng thuận thực hiện.
Nhưng quá trình phân loại và xử lý chất thải rắn tại nguồn vẫn gặp nhiều trở ngại.
Hệ thống xử lý rác thải chưa đồng bộ, từ quá trình người dân phân loại cho đến việc thu gom xử lý.
Tài nguyên Môi trường cũng đã ra được cái chỉ tiêu rồi.
Là gì? 31 tháng 12 năm 2024 là tất cả các loại nhựa, các loại.

Nhưng mà thực tế đây nó phải đi đồng bộ.

Từ cái nhận thức người dân người ta tuyên truyền.
Thứ hai nữa là gì?
Là đến cái chỗ thu gom.
Thu gom từ cái chỗ nhỏ cho tới chỗ lớn.
Vì rất nhiều nơi họ đã từng phân loại rác ra rồi, phân làm 3 loại rác rồi.
Thứ nhất là cái loại mà có thể tái chế được.
Mà để sơ hở chút xíu thì ve chai lượm mất.
Thứ hai mà nếu mà trường hợp chưa mất đi nữa thì cái ông mà thu gom cuối cùng.
Ông cũng đem đổ hết vô trong một xe một chỗ.
Thì coi như cái người mà họ phân loại rác cực khổ như vậy đó.
Họ thấy là tốn công quá.
Mất công quá cũng chả được gì cả.
Thì cái đó nó cần sự đồng bộ.
Mà đồng bộ thì là phải là chủ trương của nhà nước đi chung đi xuống thì nó mới đi đồng bộ được.
Chứ một hai địa phương mà làm thì nó cũng không tới đâu.
Là một đơn vị ứng dụng công nghệ tái chế Bottle to Bottle.
Mỗi chai nhựa đã qua sử dụng sẽ được tái chế thành các hạt nhựa.
Tạo ra một vòng lặp chai nhựa mới, giúp giảm sử dụng nguồn nguyên liệu hóa thạch.
Công ty này hiện đang vận hành theo tiêu chí 30 trong quá trình sản xuất.
Không rác thải, không khí thải, không nước thải.
Việc áp dụng tiêu chí này không chỉ giúp công ty thúc đẩy việc sản xuất không gây ô nhiễm môi trường.
Mà còn quan tâm nhiều hơn đến việc tái sử dụng các nguồn năng lượng trong sản xuất.
Tuy nhiên, vấn đề thu gom phân loại rác tại nguồn chưa đồng bộ.
Cũng đang khiến doanh nghiệp gặp không ít thách thức.
Thứ nhất là việc phân loại rác thải tại nguồn.
Tại vì nếu mà phân loại tốt hơn thì cái tỷ lệ hao hụt thấp hơn.
Tính ra là giá thành nó sẽ tốt hơn.
Thứ hai là thuế đầu vào nếu mà.
Tôi hợp thức hóa để thuế từ những cái vựa thu gom nhỏ hoặc những cô chú mà cô chú thu gom thì lúc đó thì cái đầu vào chúng tôi sẽ tốt hơn.
Và cái chi phí giá thành đầu ra thì nó cũng sẽ tốt hơn.
Thì nếu mà chúng tôi giải quyết được hai bài toán đó thì bây giờ nó không phải là 30% nữa.
mà có thể là mười năm hai mươi
Và cái câu chuyện mà nhựa tái sinh cao hơn nhựa nguyên sinh là câu chuyện trên toàn thế giới.
Trước đây thì thực ra là nó còn cao hơn 40.
Tuy nhiên, những cái doanh nghiệp mà họ mạnh dạn họ sử dụng.
Hôm qua tôi có nói chuyện với lại một số cái đơn vị họ sử dụng.
Thì họ nói đấy là không phải là khoản chi phí.
Mà là khoản đầu tư và đầu tư cho tương lai.
Ngày 30 tháng 10 năm 2023.
Nhà máy nhựa tái chế này đạt chứng nhận doanh nghiệp công nghệ cao.
Do Bộ Khoa học và Công nghệ cấp.
Để đạt được chứng nhận này.
Toàn bộ hệ thống công nghệ của nhà máy.
Đều phải đảm bảo các tiêu chí đánh giá tạo ra sản phẩm có chất lượng, giá trị và hiệu quả cao.
Có hoạt động nghiên cứu thử nghiệm ứng dụng công nghệ cao.
Thân thiện môi trường, tiết kiệm năng lượng trong sản xuất.
Và quản lý chất lượng, quy chuẩn kỹ thuật của Việt Nam hoặc quốc tế.
Chuyển đổi xanh là chúng ta phải cải tiến quy trình sản xuất.
Phải tiết giảm năng lượng.
Phải giảm khí thải carbon.
Hướng đến net zero.
Tức là đấy là chuyển đổi xanh.
Tất nhiên nó nhiều thứ nữa.
Còn chuyển đổi số nó chỉ góp phần cho chuyển đổi xanh được nhanh hơn.
Nếu chúng ta không cải tiến quy trình.
Chúng ta không đưa IoT.
Vào, không đưa robot vào.
Chắc chắn chúng ta không thể nâng cao chất lượng sản phẩm.
Không thể tự động hóa, không thể.
Làm sao sản phẩm tốt, sản xuất được nhiều.
Nhanh, giá thành rẻ.
Để thực hiện mục tiêu phát triển bền vững.
Bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Việt Nam đang thực hiện chuyển đổi sang nền kinh tế xanh.
Kinh tế tuần hoàn.
Việt Nam cam kết hành động mạnh mẽ.
Để thực hiện mục tiêu phát thải ròng bằng không.
đến năm hai nghìn năm mươi
Trên cơ sở đó.
Việt Nam xác định chuyển đổi xanh, phát triển bền vững.
Sẽ là xu hướng chủ đạo.
Trong thời gian tới của doanh nghiệp.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.